Trong khi đó, ở khu vực Nam Bộ trong ngày hôm nay vẫn có nắng yếu gián đoạn, nhưng về chiều và tối, mưa có thể xảy ra ở mức giải rác, tập trung tại các tỉnh ven biển miền Tây như Bến Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng hay Bạc Liêu.
Không loại trừ khả năng kèm theo rông lốc và gió giật nguy hiểm nên người dân nơi đây cần hết sức lưu ý.
Nhiệt độ Nam Bộ sẽ giao động trong khoảng là 30 cho đến 32 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày hôm nay, khu vực Vịnh Bắc Bộ, Bắc và giữa Biển Đông sẽ là những vùng được dự báo sẽ tiếp tục có gió.
Đông Bắc mạnh. Cụ thể ở Vĩnh Bắc Bộ tiếp tục có gió mạnh cấp 6 và giật cấp 8.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió mạnh hơn ở mức cấp 6, cấp 7 và giật cấp 9.
Trong khi ở khu vực giữa Biển Đông có gió hoạt động ở mức cấp 5, có lúc mạnh lên cấp 6.
Và với mức gió như vậy thì hầu khắp các vùng biển trên đều có sóng cao và biển động.
Bà con ngư dân cần hết sức cảnh giác.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.